Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ phóng hỏa nhà trọ tại Phú Đô khiến một người tử vong.
Mới đây, lực lượng chức năng đã xác nhận danh tính của cô gái xấu số này.
Được biết, cô gái tử nạn sinh năm 1997, là nhân viên của một công ty công nghệ tại Hà Nội.
Hiện đang mang thai và chuẩn bị làm đám cưới.
Nạn nhân tử vong mang thai 2 tháng, chuẩn bị cưới.
Sáng ngày 1 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã có thông tin với báo chí.
Về vụ phóng hỏa làm một người chết ở Phú Đô, Nam Từ Liêm.
Quá trình điều tra, xác định nhân thân nạn nhân là Nguyễn Thị Mai A, sinh năm 1997, thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, Ba Vì.
Hiện ở tại phòng 601 nhà số 4, ngõ 60 đường Phú Đô, tổ 4 phường Phú Đô, quận Nam Tử Liêm.
Nạn nhân hiện đang là nhân viên IT công ty cổ phần công nghệ Sotatech.
Một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, khi phát hiện hỏa hoạn.
Trong khu trọ, Mai A chạy xuống tầng 1 để thoát thân nhưng không may bị ngã.
Ngọn lửa lớn bao trùm dẫn đến kết cục thương tâm.
Được biết, nạn nhân đang mang thai được 2 tháng, dự định sẽ tổ chức đám cưới vào tháng 5 tới.
Hiện người thân của Mai A đã đến đưa thi thể hai mẹ con về Ba Vì để lo hậu sự.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 31 tháng 3, lực lượng chức năng nhận được tin báo của công an phường Phú Đô về vụ cháy.
Đến khoảng 19 h 30 cùng ngày, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm.
Phối hợp với lực lượng chức năng đã dập tắt được hoàn toàn đám cháy, phát hiện một thi thể nữ giới tại hiện trường.
Ngoài ra, lực lượng chữa cháy đã đưa 5 người bị thương, trong đó có 4 trẻ em ra ngoài và hướng dẫn chữa cho 7 người khác thoát nạn.
Đến 23 giờ cùng ngày, Công an quận Nam Từ Liêm đã phối hợp với phòng PC02, Công an thành phố bắt giữ đối tượng gây án Trần Thị Thanh Hải.
sinh năm 1993, quê Vụ Bản, Nam Định.
Nghi phạm liên tục ngất xỉu, không hợp tác với công an.
11 giờ sáng ngày 1 tháng 4, Trần Thị Thanh Hải đã được đưa về trụ sở công an quận Nam Từ Liêm.
Khi được đưa về trụ sở, Hải liên tục ngất xỉu, các cán bộ chiến sĩ phải dìu Hải vào phòng để lấy lời khai.
Trước đó vào rạng sáng cùng ngày, quá trình làm việc với cơ quan công an, đối tượng Hải có dấu hiệu hạ đường huyết nên công an đưa người này vào bệnh viện cấp cứu.
Đến sáng cùng ngày, sau khi sức khỏe có tiến triển, Trần Thị Thanh Hải được đưa về trụ sở công an quận Nam Từ Liêm để lấy lời khai.
Tuy nhiên khi về đến trụ sở công an quận Nam Từ Liêm, Hải tiếp tục ngất xỉu, sức khỏe yếu.
Thế nhưng công an cho biết sức khỏe của Hải vẫn bình thường, Hải vẫn hợp tác lấy lời khai với công an đến 4 giờ sáng.
Trần Thị Thanh Hải được các cán bộ công an dìu xuống xe.
Trần Thị Thanh Hải tỏ ra khá mệt mỏi khi làm việc với cơ quan chức năng.
Trong sáng cùng ngày, cơ quan chức năng cũng đã mang tang vật vụ án cháy về trụ sở công an quận phục vụ công tác điều tra.
Oán hận bạn trai.

Theo lời khai từ khoảng cuối năm 2019, bà Trần Thị Thanh Hải có quan hệ tình cảm với anh CVH.
sinh năm 1994, quê huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Đến cuối tháng 1 năm 2022, Hải nói đã có thai với anh Hát.
Nhưng gia đình anh Hát ngăn cản, không đồng ý cho hai người tiến đến hôn nhân.
Từ đó Hải và anh Hát nảy sinh mâu thuẫn, thường xuyên cãi nhau.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hát chuyển đến ở cùng anh họ là HCV.
Sinh năm 1990 tại phòng 604, nhà số 4 ngõ 60, đường Phú Đô tổ 4, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Để tránh mặt Hải.
Từ đó Hải nảy sinh mâu thuẫn với anh V.
Vì cho rằng anh V là người can ngăn, xúi giục anh Hát chấm dứt tình cảm với Hải.
Khoảng 15 giờ ngày 31 tháng 3, sau khi khám sức khỏe tại phòng khám tại phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Hải đi một mình điều khiển xe máy từ phòng khám đến cây xăng số 697, đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ.
Mua 30.000 đồng tiền xăng chứa vào vỏ chai la vi 1,5 lít mang theo để dự trữ.
Do xe máy của Hải có dung tích bình xăng nhỏ.
Sau đó Hải đi về phòng trọ của anh V tại phường Phú Đô để tìm gặp anh Hát.
Nhưng khu trọ khóa cửa, không vào được nên Hải đi ra cửa hàng cắt tóc quận Nam Từ Liêm để gội đầu, làm móng.
Tại cửa hàng làm tóc, Hải suy nghĩ về việc anh V và gia đình anh Hát ngăn cản tình cảm.
Dẫn đến anh Hát không quan tâm chăm sóc mình khi đang mang thai.
Do vậy, Hải nảy sinh ý định quay lại phòng trọ dùng chai.
Mua để đốt cháy, làm hỏng xe máy của anh Hát.
Đến khoảng gần 18 giờ cùng ngày, Hải mang theo chai xăng đến một hàng tạp hóa.
mua một bao diêm để thực hiện ý định đốt xe của anh V.
Khi đến nơi, cửa khu trọ vẫn khóa nên Hải đỗ xe, ngồi đợi trước cổng.
Khoảng vài phút sau, khi có một người nam giới chưa xác định nhân thân ở xóm trọ đi về mở cửa.
Thì Hải nói với người này để cửa cho Hải và gặp bạn bên trong, người này đồng ý.
Khi người này đi lên tầng, Hải đi vào khu để xe tầng một.
Thì nhìn thấy chiếc xe máy Honda Airblade dựng ở gần cầu thang nên biết là xe máy của anh V.
Hải liền ra lấy chai xăng đổ khoảng nửa chai xăng lên xe máy của anh V.
Rồi để chai đựng phần xăng còn lại ở gần cửa nhà vệ sinh tầng 1, cách xe máy anh V khoảng 4 mét.
Sau đó, Hải đến gần xe máy anh V, quẹt đến que diêm thứ sáu thì xăng bắt lửa cháy bùng lên xe anh V.
Sợ bị người khác phát hiện, Hải chạy ra cổng rồi cởi áo khoác bên ngoài vứt bỏ gần chỗ để xe máy.
Điều khiển xe đi về ăn bún tại một quán ăn trên đường Lạc Long Quân.
Khi Hải đang ăn thì Hát gọi điện báo khu trọ bị cháy nên Hải hẹn quay lại khu trọ để gặp.
Khi đang trên đường đến gặp anh Hát thì Hải bị lực lượng công an bắt giữ.
Về thông tin Hải khai đang mang thai, qua kiểm tra, cơ quan công an đã xác định Hải không hề có thai.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, củng cố tài liệu để xử lý Hải theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ cháy ở Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội khiến một người tử vong và nhiều người bị thương vào tối 31 tháng 3.
Thông tin với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống vào sáng 1 tháng 4.
Đại diện kíp cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc Hà Nội cho hay.
Tối qua, phòng cấp cứu của bệnh viện này tiếp nhận 8 bệnh nhân, họ được đưa đến viện lẻ tẻ.
Bệnh nhi 2 tuổi bị thương nặng.
Cụ thể, bệnh nhân đầu tiên đến viện khoảng hơn 20 giờ tối 31 tháng 3.
Nam thanh niên hơn 20 tuổi tự di chuyển tới viện trong tình trạng diện tích bỏng khá rộng, lớp biểu bì bị trợt nhiều.
Tất cả các vùng da hở đều bị thương, chủ yếu ở hai tay, hai chân.
Đặc biệt bệnh nhân rất đau, kíp cấp cứu nhanh chóng tiêm giảm đau liều cao, bù dịch cho nam thanh niên này.
Bác sĩ Lê Đình Thái, người trực tiếp sơ cấp cứu cho bệnh nhân cho hay.
Về y học, bệnh nhân bị bỏng có hai vấn đề đáng sợ ban đầu là sốc do đau và sốc do mất dịch do vùng da bị tổn thương.
Các huyết tương giàu điện giải bị mất.
10 phút sau, có hai bé được đưa vào là bệnh nhi 4 tuổi và 2 tuổi cùng một nữ bệnh nhân.
Trong đó bệnh nhi 4 tuổi và mẹ mức độ bỏng không nhiều, chỉ ngộ độc nhẹ CO2.
Nhưng bé 24 tuổi bỏng nặng trên 50%, da bị trợt đỏ.
Bệnh nhân được truyền dịch, giảm đau ngay.
Bốn bệnh nhân này được sơ cứu ban đầu ổn định.
Xe cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc chuyển ngay sang Bệnh viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác.
Với 4 bệnh nhân còn lại do diện tích vùng bỏng nhỏ, ít ngạt khí, được sơ cứu và cho về nhà ngay trong đêm.
Riêng có một bệnh nhân là người cao tuổi bị bệnh nền, tăng huyết áp, tiểu đường.
Dù diện tích bỏng không đáng kể, dưới 5%, nhưng do trải qua một biến cố đột ngột khiến gắng sức của cơ tim nhiều lên nên khó thở và mệt.
Các bác sĩ đã xử trí cơ bản, sáng nay bệnh nhân tiếp tục khám chức năng tim mạch.
Khói nhựa rất độc, tôi phải nhịn thở cố chạy lên tầng 7.
Về phần nhân chứng đã thoát khỏi đám cháy một cách an toàn, phóng viên cũng đã ghi lại một số lời khai như sau.
Là một trong những người may mắn thoát nạn, anh Hoàng, người dân trọ trong ngôi nhà bị cháy cho biết.
Khoảng 19 giờ tối cùng ngày, khi anh đang ở trong phòng thì ngửi thấy mùi khói, rồi cùng người bạn trong phòng chạy lên tầng thượng.
Anh Hoàng nói, tôi đang ở tầng 6, sau khi ngửi thấy mùi khói, cũng không biết cháy từ tầng mấy.
Thì vội vàng chạy lên tầng 7. Trước đó có ba người chạy lên rồi nhưng tôi không để ý.
Khi tôi lên, họ đã ở trên đây rồi. Tôi được huấn luyện rồi nên tôi rất bình tĩnh.
Dù không có lửa bốc lên nhưng nhiều khói nhựa rất độc, tôi nhịn thở để chạy lên tầng 7, khói quá, bật cả đèn điện thoại cũng không thấy gì.
Giống như anh Hoàng, anh Việt cũng được cứu thoát sau vụ hỏa hoạn.
Tuy nhiên, anh Hoàng cho biết đám cháy không có lửa nhưng rất nóng, khói bốc đen ngòm khu trọ.
Anh Việt, cư dân trong khu nhà bị cháy cho biết.
Tôi cố gắng chạy lên tầng 7 để thoát khỏi đám khói, 10 phút sau thì lực lượng chức năng đến.
Khi thoát được ra ngoài, tôi mới biết là còn sống. Chiếc xe máy Airblade 2020 của tôi bị cháy rụi.
Theo cơ quan chức năng, ngôi nhà được thiết kế dưới dạng trung cư mini với 6 tầng nhà.
Tuy nhiên, cầu thang bộ lại khá nhỏ hẹp, thiệt hại về tài sản đang tiếp tục được lực lượng chức năng thống kê.
Thưa quý vị và các bạn, vụ cháy xảy ra đã làm thiêu rụi nhiều tài sản trong căn nhà trọ này.
Hiện chưa rõ tổng tài sản bị cháy là bao nhiêu, nhưng thiệt hại về người là vô cùng to lớn.
Những nạn nhân bị bỏng vẫn đang được điều trị tại các bệnh viện.
Còn với nạn nhân tử vong là chị Nguyễn Thị Mai A, có lẽ không ai là không xót thương cho một cô gái còn quá trẻ.
Ra đi cùng một sinh linh bé nhỏ trong bụng.
Nghi phạm của vụ án là Trần Thị Thanh Hải liệu sẽ bị trừng phạt thế nào trước sự nghiêm minh của pháp luật?
Quý vị hãy đăng ký kênh của chúng tôi để liên tục cập nhật những thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.